Câu hỏi về bệnh tiêu chảy cấp do Rotavirus như có lây không, có nguy hiểm không?
Chúng tôi đã nhận được và hãy cùng nhau lắng nghe câu trả lời ngay sau đây.
Rotavirus thường tồn tại trong môi trường bị ô nhiễm qua các thực phẩm và vật dụng nhiễm bẩn.
Virus xâm nhập vào cơ thể qua đường tiêu hóa, một số ít qua đường hô hấp.
Virus có khả năng lây từ người sang người qua đường phân miệng, phân của bệnh nhân hoặc người lành mang virus được giải phóng ra ngoài, gặp điều kiện thuận lợi sẽ gây bệnh trên cơ thể mới.
Thời gian ủ bệnh từ 1 đến 7 ngày, trung bình 2 đến 3 ngày kể từ khi virus xâm nhập vào cơ thể.
Thời kỳ lây truyền có thể kéo dài tới 3 tuần, tuy nhiên thường khoảng 7 đến 8 ngày kể từ lúc bệnh bắt đầu.
Thông thường trẻ nhỏ hơn 3 tháng tuổi ít bị bệnh khi kháng thể do mẹ truyền suy yếu dần.
Tức là từ lúc khoảng 3 đến 6 tháng đến 2 tuổi, cũng là lúc trẻ dễ bị mắc bệnh nhất.
Tính miễn dịch đối với virus rota xuất hiện phần lớn ở trẻ nhỏ sau khi mắc bệnh, nhưng không bền vững nên vẫn dễ bị mắc lại.
Bệnh tiêu chảy cấp ở trẻ em có thể phòng ngừa bằng cách đảm bảo vệ sinh nguồn nước, ăn uống theo các quy định của vệ sinh an toàn thực phẩm.
Như không ăn các loại thịt sống hoặc chưa nấu chín, rửa sạch rau quả trước khi ăn sống, giáo dục thói quen vệ sinh ăn uống.
Rửa tay trước khi ăn, vệ sinh dụng cụ dùng cho trẻ em ăn, đặc biệt trẻ dưới 6 tháng tuổi.
Người mẹ phải giữ gìn vệ sinh tốt trong thời kỳ cho con bú.
Theo các khuyến cáo của các chuyên gia y tế, ngay cả trong thời điểm có dịch bệnh, phụ huynh vẫn nên đưa con đi tiêm vaccine đúng lịch.
Việc trì hoãn lịch tiêm có thể làm tăng nguy cơ mắc bệnh đã được loại trừ hoặc khiến các bệnh truyền nhiễm, bội nhiễm như cúm, sởi, thủy đậu.
Viêm họng, viêm phổi trở nên nặng hơn và khó điều trị hơn. Tuy.
Nhiên đến nay virus Rota vẫn chưa có thuốc đặc trị. Hy vọng với những thông tin trên, phụ huynh sẽ có thể nắm bắt được những kiến thức cụ thể về căn bệnh này.
Để nó không cướp đi bất kỳ sinh mạng của những đứa trẻ vô tội nào thêm nữa.